Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khoảng đêm ngày 9 tháng 3 thì một bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh khu vực Đông Bắc Bắc Bộ.
Ngày mười tháng 3 thì ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Từ đêm ngày chín tháng 3 thì ở Bắc Bộ cục bộ có mưa rào và rông.
Sang ngày mười tháng 3, mưa rông mở rộng ra các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ đêm ngày 10 tháng 3 thì Bắc Bộ trời chuyển rét với nền nhiệt độ thấp nhất khoảng 17 đến 20 độ C, vùng núi có nơi dưới 15 độ C.
Khu vực Hà Nội đêm ngày chín và ngày 10 tháng 3, cục bộ có mưa rào và dông.
Từ ngày mười tháng 3 thì trời chuyển mát, đêm trời rét với nền nhiệt độ thấp nhất khoảng 18 hai mươi độ C.